Theo chương trình kỳ họp từ ngày hôm nay cho đến sáng ngày 8 tháng 11.
Quốc hội sẽ tiến hành hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Do đây là kỳ họp và giữa nhiệm kỳ nên là Quốc hội sẽ không chất vấn theo nhóm vấn đề mà theo nhóm lĩnh vực.
Cụ thể là phiên chất vấn sẽ tiến hành theo 4 nhóm gồm lĩnh vực kinh tế tổng hợp.
Vĩ mô, kinh tế ngành, văn hóa xã hội và tư pháp nội chính kiểm toán nhà nước.
Thời gian dành cho mỗi nhóm lĩnh vực chất vấn khoảng từ 160 đến 170 phút.
Trong sáng ngày hôm nay thì Quốc hội sẽ chất vấn các thành viên chính phủ, trưởng ngành.
Đối với các lĩnh vực gồm kế hoạch và đầu tư, tài chính ngân hàng.
Những ngày làm việc còn lại trong tuần thì Quốc hội sẽ thảo luận về dự án luật thủ đô sửa đổi.
Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi, Luật Tổ chức Tòa án Nhân dân sửa đổi.
Dự án luật đường bộ, dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, dự án luật lưu trữ sửa đổi.
Và trong ngày làm việc hôm nay thì Quốc hội sẽ bắt đầu hoạt động chất vấn các thành viên của chính phủ. Và trong lần chất vấn này với nhiều điểm mới.
Quốc hội kỳ vọng nhiều vấn đề nội dung sẽ được các thành viên của chính phủ giải trình làm rõ.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Theo chương trình, nội dung chất vấn tại kỳ họp lần này rộng, không theo nhóm vấn đề.
Nhưng có sự phân chia một cách khoa học các lĩnh vực, gồm nhóm lĩnh vực kinh tế tổng hợp.
Nhóm lĩnh vực kinh tế ngành, nhóm lĩnh vực văn hóa xã hội và nhóm lĩnh vực an ninh quốc phòng.
Tư pháp, kiểm toán. Cho những vấn đề có tính căn cơ lâu dài và tạo chuyển biến thực chất. Đại biểu cho rằng những điểm mới này sẽ giúp giải quyết đến cùng các vấn đề đại biểu đề cập.
Điểm đặc biệt và rất là thách thức với chính phủ của lần này đó là không đưa ra đề bài trước.
Không chọn nhân vật sẽ được đăng đàn để trả lời chất vấn.
Mà tất cả các lĩnh vực, tất cả các thành viên của chính phủ và chịu trách nhiệm ở tất cả các lĩnh vực sẽ phải trả lời.
Những cái thắc mắc, những cái chất vấn của đại biểu và kể cả cử tri gửi đến đại biểu.
Thông qua đại biểu sẽ.
Chất vấn trong cái kỳ này. Và thực sự đây là một cái kỳ họp mà một kỳ chất vấn rất là sôi động của Quốc hội.
Và được theo tôi đánh giá là cử tri sẽ rất là mong chờ và kỳ vọng sẽ có nhiều vấn đề được đặt ra và có nhiều cái vấn đề được giải đáp.
Ở lần chất vấn giữa nhiệm kỳ này thì tôi đánh giá rất là cao cái hình thức tổ chức mà Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề xuất.
Đấy là một cái sáng tạo và linh hoạt cũng như là thể hiện cái sự bao quát.
Để đánh giá một cách toàn diện cái khả năng lãnh đạo điều hành của từng trưởng ngành.
Và đối với từng trưởng ngành thì không chỉ là cái phần chức năng nhiệm vụ điều hành của mình trong khuôn khổ của ngành mình.
Mà còn phải có sự phối hợp nhịp nhàng với các cơ quan khác có liên quan để thực hiện tốt các cái mục tiêu, nhiệm vụ mà chính phủ đã cam kết.
Chúng ta không phải chia các nhóm nhưng mà chia các lĩnh vực để sâu hơn trong cái việc chúng ta đánh giá lại.
Các việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội.
Thì tôi cho rằng đấy là một cái điểm rất mới trong việc cái chất vấn tổng thể này.
Và có như vậy thì nó sẽ đi đến cùng vấn đề, đến tận cùng vấn đề.
Và tôi nghĩ rằng là các đại biểu sẽ có điều kiện để hỏi sâu hơn, để sát hơn.
Tôi xin nhấn mạnh lại là có nhiều nhiệm kỳ thì chúng ta lại hình dung theo cái cách là đây là cuộc chất vấn tổng thể.
Tôi nhấn mạnh là không phải là cuộc chất vấn tổng thể mà chất vấn những lời hứa của thành viên Chính phủ.
Tại các nghị quyết đã được Quốc.
Quốc hội thông qua về chất vấn, về giám sát chuyên đề.
Chứ không phải là giám sát tất cả những vấn đề.
Vì có những vấn đề mà Quốc hội không đưa vào nghị quyết thì có thể sẽ không được chất vấn tại kỳ họp này.
Theo chương trình, Quốc hội sẽ dành 2,5 ngày cho hoạt động chất vấn.
Cùng với đó, tại kỳ họp này, việc chất vấn sẽ không tiến hành theo nhóm vấn đề như tại kỳ họp thông thường.
Sẽ chất vấn các thành viên chính phủ, trưởng ngành liên quan đến việc thực hiện một số nghị quyết của Quốc hội khóa 14.
Và từ đầu nhiệm kỳ khóa 15 đến hết kỳ họp thứ tư về giám sát chuyên đề và chất vấn.